xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Vào đầu giờ sáng. Đặc biệt là riêng ngày 26 tháng 8, chỉ số chất lượng không khí của Hà Nội và các tỉnh chung quanh thông qua các ứng dụng đo thời tiết đều ở ngưỡng rất cao là từ 151 đến 200, báo động đỏ ở hầu hết các vị trí trong nội thành. Không chỉ ở ngoài trời mà tình trạng ô nhiễm không khí trong nhà cũng rất nghiêm trọng, ảnh hưởng không nhỏ đến sức khỏe của người dân. Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới thì ô nhiễm không khí trong nhà có hại gấp nhiều lần đến sức khỏe, do là con người chúng ta thì phần lớn ở trong nhà. Và những thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.